Qua điều tra xác minh dấu hiệu vi phạm pháp luật trong đấu thầu mua sắm vật tư sinh phẩm.
Kit xét nghiệm SARS-CoV-2 có liên quan đến công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Vào ngày hôm qua 13 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã ra các quyết định khởi tố vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại thị xã Đông Triều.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
Bốn cán bộ gồm Nguyễn Thị Thanh Hảo, trưởng phòng tài chính kế hoạch.
Đào Thị Kim Dung, trưởng phòng y tế.
Nguyễn Thành Định, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế.
Và Nguyễn Xuân Tiến, giám đốc trung tâm y tế.